Thông tin được đăng tải trên báo Lao Động.
Đó là chiều ngày hôm qua 27 tháng 1 tại trụ sở chính phủ.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc chủ trì cuộc họp về bệnh viêm đường hô hấp cấp.
Do chủng mới của virus corona lây lan nhanh tại Trung Quốc.
Và tại cuộc họp, Thủ tướng đề nghị các cơ quan thảo luận đưa ra các giải pháp cụ thể, mạnh mẽ.
Gồm cả các biện pháp thế giới đã áp dụng và các biện pháp mới.
Để các ngành địa phương triển khai tốt nhất, nhanh nhất, đồng bộ nhất.
Để ngăn chặn hiệu quả hơn nữa, không để dịch bệnh lây lan, ảnh hưởng đến sức khỏe của người dân.
Và theo báo cáo của Bộ Y tế, tính đến 12 giờ ngày 27 tháng 1.
Toàn thế giới đã ghi nhận 2.797 trường hợp nhiễm nCoV.
Trong đó là có 80 trường hợp tử vong đều tại thành phố Vũ Hán của tỉnh Hồ Bắc Trung Quốc.
Và tại Việt Nam thì hiện tại đã ghi nhận 63 trường hợp có triệu chứng sốt.
Có tiền sử đi về từ vùng có dịch, bao gồm 25 trường hợp đã được loại trừ nhiễm nCoV.
Tám trường hợp tiếp tục theo dõi cách ly.
Còn báo Tuổi Trẻ thông tin là Đại sứ quán Việt Nam tại Trung Quốc cho biết.
Có gần 30 lưu học sinh Việt Nam và người nhà đang ở Vũ Hán, Trung Quốc.
Và hãng hàng không Vietjet cho biết là sẵn sàng bay đến Vũ Hán để đón công dân Việt Nam.
Theo thông tin, các lưu học sinh Việt Nam và người nhà đang ở Vũ Hán, tỉnh Hồ Bắc, Trung Quốc.
Đều trong tình trạng sức khỏe và tâm lý ổn định.
Vietjet cho biết quy trình khai thác những chuyến bay này.
Sẽ tuân thủ những chuẩn mực quốc tế về y tế và hàng không trong tình huống có dịch bệnh.
Và những hướng dẫn chỉ đạo của nhà chức trách hàng không hai nước.
Đảm bảo phòng ngừa lây lan, an toàn cho hành khách và phi hành đoàn.
Cục trưởng Cục Hàng không Việt Nam cho biết là sau khi mà Trung Quốc đề nghị cho phép Việt Nam.
Chở toàn bộ hành khách từ Vũ Hán sang Việt Nam quay lại Trung Quốc.
Cục Hàng không đã xem xét và cấp phép ngoại lệ cho 4 chuyến bay của Vietjet.
Còn báo Công an Nhân dân đưa tin Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ.
Chủ tịch Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia Trương Hòa Bình vừa có công điện gửi các bộ ngành liên quan.
Chủ tịch UBND các tỉnh thành phố về công tác đảm bảo an ninh trật tự, an toàn giao thông.
Sau kỳ nghỉ Tết Nguyên đán Canh Tý 2020.
Công điện nêu rõ, dựa vào sự vào cuộc quyết liệt của các bộ ngành địa phương.
Tình hình an ninh trật tự sau 5 ngày nghỉ Tết Nguyên đán cơ bản được đảm bảo tốt.
Số vụ nhập viện do tai nạn giao thông giảm trên 15% so với cùng kỳ.
Tuy nhiên, số người tử vong do tai nạn giao thông.
Trong 5 ngày, tăng hơn 12% so với cùng kỳ năm trước.
Để đảm bảo trật tự an toàn giao thông trong những ngày còn lại.
Và đặc biệt là để đảm bảo an toàn giao thông cho người dân đi lại sau kỳ nghỉ Tết.
Phó Thủ tướng Trương Hòa Bình yêu cầu các bộ ngành và Ủy ban nhân dân các địa phương.
Huy động tối đa lực lượng công an mà nòng cốt là cảnh sát giao thông.
Tăng cường tuần tra, kiểm soát và xử lý nghiêm các hành vi vi phạm.
Tiếp theo chương trình, xin mời quý vị cùng đến với trường quay phía Nam.
Để cập nhật nhiều thông tin văn hóa giải trí trong bản tin sáng phương Nam.
Xin mời biên tập viên Thanh Trúc ạ. Tâm xây dựng hình tượng ban đầu của mình cũng là một cô gái rất là cá tính, đại nữ, nhưng mà với 2019 á, thì qua chương trình Mỹ Nhân Hành Động, mọi người nhìn thấy được cái